Còn liên quan đến các trường hợp đi đến chợ hoa Mê Linh có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày hôm qua.
Kết quả xét nghiệm lại lần hai bằng phương pháp xét nghiệm khẳng định RT PCR, cả 4 mẫu đều có kết quả âm tính.
Tiếp tục với những cập nhật về dịch bệnh COVID-19, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến thời điểm này Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là đã 4,5 ngày trôi qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới nào.
Trong ngày đã có 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, hiện chỉ còn 54 bệnh nhân đang điều trị.
Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận tổng cộng là 268 ca mắc COVID-19, trong đó 160 người từ nước ngoài chiếm 59,7% và 108 người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm 40.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 51.069 người.
Việt Nam chỉ còn 54 bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại 9 cơ sở y tế.
Bệnh nhân đang điều trị có kết quả xét nghiệm từ 1 đến 2 lần âm tính với SARS-CoV-2.
Không chấp hành yêu cầu kiểm tra thân nhiệt và nhắc nhở việc đeo khẩu trang, thậm chí còn tấn công lại lực lượng công an bằng gạch.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Kỳ sinh năm 1994 và Nguyễn Danh Phúc sinh năm 1994, cùng trú tại huyện Mỹ Đức, vừa bị công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội tạm giữ.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 19 tháng 4, Kỳ điều.
Xe mô tô chở sau là Phúc không đeo khẩu trang di chuyển đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở khu vực cầu Chéo, xã Hồng Sơn, huyện Mỹ Đức.
Không chấp hành yêu cầu kiểm tra thân nhiệt và nhắc nhở việc đeo khẩu trang, Kỳ và Phúc đã có hành vi cản trở, thách thức tổ công tác.
Đã vậy, hai đối tượng tiếp tục gây sự với một người dân không đeo khẩu trang tại chốt.
Dù được can ngăn nhưng Kỳ và Phúc đã tấn công lại lực lượng công an bằng gạch và xô đẩy một đồng chí công an ngã xuống mương nước.
Hành vi của hai đối tượng đã khiến một người dân, một chiến sĩ công an phải đến trạm y tế xã Hồng Sơn để sơ cứu vết thương.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Mỹ Đức đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Mỹ Đức tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu liên quan.
Thời gian vừa qua, bên cạnh những nỗ lực quyết tâm của cả hệ thống chính trị cùng nhân dân phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì vẫn có một số cá nhân vì nhiều động cơ mục đích khác nhau cố tình đăng tải, chia sẻ những thông tin thất thiệt, sai lệch về dịch bệnh COVID-19.
Trên mạng xã hội gây hoang mang trong dư luận, ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Khánh Hòa là một trong những địa phương đầu tiên trong cả nước phát hiện trường hợp dương tính với COVID-19 vào đầu tháng 2 năm 2020.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ, tỉnh Khánh Hòa đã quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Cho đến nay, Khánh Hòa không phát hiện thêm trường hợp nào nhiễm covid 19.
Tuy nhiên, ngay từ những ngày cuối tháng 1 năm 2020 đến nay, một số đối tượng ở tỉnh Khánh Hòa vì những động cơ mục đích khác nhau.
đã đăng tải lên trên facebook cá nhân nhiều thông tin
Nhiều thông tin thất thiệt, sai sự thật.
Hành vi này không chỉ làm nhiễu loạn thông tin, tạo tâm lý hoang mang mà còn gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
sử lý một là răn đe giáo dục hai nữa là xử phạm ghi ảnh bản chính
Cho nên là đưa ra những thông tin mà thiếu chính xác và sai sự thật. Thì số đấy thì chúng.
Tôi sẽ tiến hành xử lý, một là răn đe giáo dục, hai nữa là xử phạt vi phạm hành chính. Còn một nhóm nữa là một số đối tượng, một số đối tượng này là đưa ra những cái thông tin xuyên tạc để nhằm như là làm gây cho người dân hiểu nhầm cũng như hoang mang trong dư luận nhân dân.
Ngay từ khi triển khai các biện pháp phòng chống dịch, một nhiệm vụ trọng tâm được Công an tỉnh Khánh Hòa tập trung thực hiện là chủ động đấu tranh.
Xử lý các hành vi đưa thông tin xuyên tạc không đúng sự thật.
Về dịch bệnh trên các trang mạng xã hội, chủ động trong nắm tình hình, kiên quyết đấu tranh.
Từ cuối tháng 1 đến nay, Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng kịp thời phát hiện xử lý 12 trường hợp vi phạm.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, trấn an dư luận nhân dân.
Người tham gia mạng xã hội nên nêu cao cái tinh thần và ý thức trong khi tham gia mạng xã hội.
Khi phát hiện những thông tin mà có những cái nghi ngờ, những thông tin nào chưa chính thống, chưa được kiểm chứng và đang còn.
Lưu truyền trên các trang mạng xã hội thì cần báo cho cơ quan chức năng.
Với nhiều giải pháp đồng bộ, sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 ở nước ta nói chung và tỉnh Khánh Hòa nói riêng.
Cho đến thời điểm này đã có được những kết quả tích cực.
Những thông tin về diễn biến dịch bệnh liên tục được cập nhật trên các phương tiện truyền thông chính thống.
Để nhân dân theo dõi và thực hiện khuyến cáo phòng ngừa dịch bệnh.
Lựa chọn tiếp nhận những thông tin chính thống, loại bỏ và đấu tranh với những thông tin tiêu cực.
Sai sự thật, xây dựng một không gian sống lành mạnh, hữu ích.
Cũng là cách để mỗi người trong chúng ta chung tay phòng chống dịch hiệu quả.